Ngày 23 tháng 10, Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết.
ủy ban nhân dân tỉnh vừa ban hành quyết định số ba nghìn hai trăm chín mươi hai
Phê duyệt dự án đầu tư xây dựng công trình bảo tồn, kiểm định sâm Ngọc Linh.
Dự án đầu tư xây dựng công trình bảo tồn kiểm định sâm Ngọc Linh.
Được triển khai thực hiện tại xã Trà Linh, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Trên diện tích khoảng 1 hectare, được chia làm hai hợp phần.
Hợp phần 1 sẽ đầu tư xây dựng các lối đi trong nội bộ vườn sâm.
Lối đi giữa các vườn sâm với chiều dài gần 4 km, mặt đường rộng 0,6 m.
Và tường chắn đất để chống sạt lở.
Xây dựng 3 chốt bảo vệ và hệ thống camera giám sát báo động.
Được lắp tại 12 vị trí quan sát, hoạt động 24 trên 24 giờ.
Báo động đo đạc phân lô, cắm mốc và xây dựng bản đồ quản lý 12 khu.
Với khoảng 16,9 hectare vườn giống sâm gốc và công trình điện.
Hợp phần 2 sẽ đầu tư hệ thống trang thiết bị phục vụ công tác kiểm định cây sâm.
Gồm đào tạo nguồn nhân lực phục vụ kiểm định cây sâm.
Và trang thiết bị văn phòng phục vụ sinh hóa phân tích.
Dự án này sẽ được thực hiện từ năm 2019 đến năm hai nghìn
Với tổng mức đầu tư gần 20 tỷ đồng từ nguồn ngân sách của tỉnh Quảng Nam.
Trong đó hợp phần 1 hơn 14,5 tỷ đồng.